Thưa quý vị, không khí lạnh liên tục dồn mạnh xuống, vì thế trong đêm nay.
Mức nhiệt thấp nhất ở hầu khắp các tỉnh thành vùng núi phía Bắc sẽ giảm mạnh xuống còn từ 10 cho đến 13 độ.
Thậm chí những đỉnh núi cao như Sìn Hồ hay là Pha Đin, nhiệt độ thấp dưới 8 độ.
Mẫu Sơn và Phía Bắc nhiệt độ thấp dưới 5 độ.
Và từ đêm nay, một số nơi có khả năng xảy ra hiện tượng băng giá.
Sang ngày mai, Bắc Bộ trời sẽ mỏng mây và có nắng sớm hơn.
Tuy nhiên, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc cũng chỉ giao động trong khoảng từ 19 cho đến 20 độ.
Trong khi đó ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ là 22 độ.
Với miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, vùng mưa thu lại chỉ còn xảy ra ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở xuống cho đến Quảng Ngãi.
Nhưng số điểm mưa to từ 10 đến 30 mm chỉ còn xuất hiện cục bộ ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở xuống cho đến Quảng Nam.
Do có mưa lại kèm theo không khí lạnh nên nền nhiệt đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế giảm xuống còn từ 15 cho đến 17 độ.
Trong khi ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng từ 19 cho đến 22 độ.
Sang ngày mai, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục rét với mức nhiệt là từ 18 cho đến 21 độ.
Ngay cả khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi trời cũng chuyển lạnh khi nhiệt độ hạ còn từ 22 cho đến 25 độ.
Không khí lạnh tăng cường liên tục cũng ảnh hưởng và làm cho nền nhiệt đêm cả ở Tây Nguyên và Nam Bộ giảm thấp.
Thấp nhất đêm nay ở Tây Nguyên giảm xuống còn từ 17 cho đến 19 độ.
Trong khi ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ cũng sẽ se lạnh khi nhiệt độ hạ còn từ 21 cho đến 22 độ.
Trong ngày do trời nắng sớm và kéo dài nên mức nhiệt ở Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 25.
Cho đến 28 độ, còn ở Nam Bộ mức nhiệt trở lại là 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây.
Huyện đảo Trường Sa.
Từ Quảng Trị đến Cà Mau, gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.